Xin kính chào và rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, khu vực miền Bắc ngày hôm nay được dự báo có mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày có mưa rào và rông vài nơi, đêm có thể có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Quý vị hãy hạn chế ra đường khi thấy trời âm u và có biểu hiện sắp mưa rông.
Vâng, và quý vị cũng lưu ý là từ chiều và đêm ngày hôm nay thì Bắc Bộ và Thanh Hóa được dự báo là có mưa vừa, mưa to và dông.
Cục bộ sẽ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến 50 100 mm, có nơi trên 200 mm.
Trong khi đó thì khu vực từ Nghệ An đến Khánh Hòa có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 36 độ.
Có nơi trên 36 độ và độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến 55.
Còn ở Tây Nguyên và Nam Bộ, đêm không mưa, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.